Trong đó đề án cải cách các chính sách bảo hiểm xã hội có nêu rõ sẽ rút ngắn điều kiện thời gian tham gia bảo hiểm xã hội để tạo điều kiện cho người dân được hưởng lương hưu khi về già.
Đây là bước đột phá trong đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội của Đảng và Nhà nước ta. Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Ông Hoàng Xuân Hòa, 63 tuổi, công tác tại Ủy ban Nhân dân xã Quang Huy, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Khi ông đến tuổi nghỉ chế độ hưu trí, nhìn lại số năm tham gia đóng bảo hiểm xã hội.
Ông mới chỉ được 16 năm. Theo quy định, người tham gia đóng bảo hiểm phải đủ 20 năm mới được hưởng lương hưu.
Do đó, ông đã tham gia đóng bảo hiểm tự nguyện thêm 4 năm.
ông hoàng xuân hòa sáu mươi ba tuổi công tác tại ủy ban nhân dân xã quang huy huyện phủ yên tỉnh sơn la

người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đạt bốn mươi một lực lượng lao động
700 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, đạt 0,41% lực lượng lao động.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chủ yếu là những cán bộ đã đủ tuổi về hưu nhưng còn thiếu một vài năm đóng bảo hiểm xã hội.
Ngay tại thành phố Sơn La, trung tâm kinh tế của tỉnh Sơn La, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện cũng rất hạn chế.
Hiện thành phố Sơn La mới chỉ có 497 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Gia đình chị Nguyễn Thị Hoạt ở tổ 7 phường Triềng Lề, thành phố Sơn La, kinh doanh mặt hàng quần áo thời trang.
Cả hai vợ chồng chị đều chưa tìm hiểu và chưa tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
cả hai vợ chồng chị đều chưa tìm hiểu và chưa tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện
Thì người dân mới tham gia. Bên cạnh đó, cái nguồn ngân sách địa phương còn hạn chế nên cái việc hỗ trợ cho cái nhóm đối tượng này thì còn chưa được hỗ trợ thêm so với cái ngoài cái hỗ trợ của ngân sách.
Thời gian tham gia bảo hiểm xã hội lâu dài, trong khi điều kiện kinh tế khó khăn là một trong những yếu tố khiến cho người dân không mặn mà tham gia bảo hiểm xã hội.
Hiện tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm xã hội mới chỉ chiếm 29%, còn khoảng 70% lao động khu vực phi chính thức chưa tham gia bảo hiểm xã hội.
Trong khi đó, với tốc độ già hóa dân số nhanh chóng, tỷ lệ người lao động ở khu vực phi chính thức đến tuổi về hưu mà không được hưởng trợ cấp xã hội là rất lớn.
Thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho thấy hiện tỷ lệ hưởng lương hưu của Việt Nam đứng thứ hai thế giới với mức hưởng lương hưu tới 75% lương bình quân khi người lao động đang làm việc.
Mặc dù mức hưởng lương hưu đạt tối đa, nhưng vì mức đóng và thời gian đóng ít nên số tiền trợ cấp người lao động nhận được là rất thấp.
Mức lương hưu thấp nhất ở Việt Nam hiện nay.
Là 350.000 đồng một tháng.
Ngoài ra, từ năm 2012 đến năm 2017, cứ hai người tham gia bảo hiểm xã hội thì có một người rút ra khỏi hệ thống bảo hiểm xã hội để được nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến việc cân đối quỹ bảo hiểm xã hội mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của người dân.
Bảo hiểm xã hội một lần chỉ có ý nghĩa hỗ trợ tài chính cho người lao động trong một khoảng thời gian nhất định.
Do không tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội nên nhiều người khi về già không có lương hưu.
Tính toán cái lộ trình cho cái việc mà giảm cái tuổi theo quy định để mà nhận cái bảo hiểm xã hội như đề án.
Tức là hiện nay chúng ta đang quy định 20 năm nhưng mà cũng cái lộ trình xuống 10 năm và dài hạn thì 15 năm và dài hạn thì có thể 10 năm.
Để tránh cái câu chuyện là ví dụ hiện nay 19 năm thì họ muốn vì không đủ 20 năm.
Thì họ xin về một lần.
Trước thực trạng đó, bài toán làm.
Thế nào để đảm bảo cho mỗi người dân khi đến tuổi nghỉ hưu có một khoản trợ cấp để trang trải cuộc sống là thách thức của hệ thống an sinh xã hội nước ta.
Tại Hội nghị Trung ương lần thứ 7 diễn ra vào đầu tháng 5 vừa qua, các đại biểu Trung ương đã thảo luận vấn đề này.
Là không thể theo dài suốt thời gian dài 20 năm được. Nên có những trường hợp 15 năm không theo.
Được nữa, phải xin rút ra. Có những trường hợp 5 năm, 7 năm cũng không theo được, cũng phải rút ra. Và kinh nghiệm hiện nay ấy, ở một số nước xung quanh chúng ta đấy, họ thiết.
Kế cũng thường thường là tối đa là 20 năm, nhưng mà thông thường những nước khác là thiết kế từ 10 đến 15 năm. Như hiện nay Hàn Quốc là 10 năm, nhưng mà họ cho linh hoạt ở chỗ này, nếu như trong trường hợp mà anh có khả năng chỉ đóng được 5 năm thôi thì họ cũng cho phép. Và đương nhiên là khi anh đóng ngắn thì anh hưởng cái mức hưởng tương xứng với cái thời gian anh đóng.
Và mức độ tiền anh đóng nó đảm bảo cái nguyên tắc công bằng và đóng hưởng.
Ở chỗ này thì chúng tôi đề nghị là Trung ương cho ý kiến.
Có thể chúng ta cho phép là tiến tới tiến độ nào đó chúng ta có thể xuống 10 năm.
Ông Phùng Khắc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đánh giá.
Việc giảm thời gian tham gia bảo hiểm xã hội xuống 15 năm là một bước đột phá.
Nhưng nếu giảm sâu hơn nữa sẽ ảnh hưởng đến quỹ bảo hiểm xã hội.
Tôi rất lo lắng.
Khi mà chúng ta lại sửa cái điều kiện chế độ bảo hưu trí.
Từ 20 năm tham gia bảo hiểm xã hội xuống 10 năm.
Báo cáo đồng chí là đây là một vấn đề phải hết sức thận trọng. Tức là tôi.
Có 10 năm đóng bảo hiểm là tôi có thể là được nghỉ hưu rồi.
Mà trước đây là 20 năm.
Mà khi thảo luận vấn đề này thì Đảng đoàn Quốc hội cũng thấy nhiều ý kiến băn khoăn.
Và chỉ đề nghị là xuống là như vậy là 15 năm thôi.
Mà 15 năm cũng là đột phá rồi.
mười năm họ được đóng cũng mười năm thôi
Nhưng mà bây giờ hiện nay là đang hưởng là.
Hưu trí bình quân là khoảng 22 năm.
Mà thậm chí tuổi thọ chúng ta tăng hơn nữa.
Thì chúng ta thấy rằng là cái sự cân đối.
Quỹ như nào?
Theo quyết tâm của Trung ương.
Những người ở độ tuổi 45 hay 50 tuổi.
Vẫn có cơ hội tham gia bảo hiểm xã hội.
Trên nguyên tắc đóng hưởng công bằng.
Việc tham gia bảo hiểm xã hội dù muộn.
Nhưng vẫn mang lại nhiều ý nghĩa với tuổi già.
Đặc biệt là những người có điều kiện tài chính không dư giả.
Phải dựa vào nguồn trợ cấp của xã hội.
Do đó, người dân nên cân nhắc.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Vì tương lai của chính mình.
Thưa quý vị.
Rút ngắn điều kiện thời gian tham gia bảo hiểm xã hội.
Sẽ tăng cường tính hấp dẫn.
Cho người dân tham gia bảo hiểm xã hội.
Đây là một trong 8 điểm mới của đề án.
Cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Đã được Hội nghị Trung ương 7 chấp nhận.
triển khai từ năm hai nghìn hai mươi một
Cùng với những điểm mới trong đề án cải cách lần này.
Chính sách bảo hiểm xã hội sẽ có một tầng lương hưu xã hội.
Nhà nước sẽ trợ cấp tài chính.
Cho hàng triệu người lao động đến tuổi về hưu.
Đó chính là điểm tựa lâu dài cho người dân.
Chương trình của chúng tôi đến đây là hết.
Trong những chương trình lần sau.